Thời gian qua, Pháp cũng đối mặt với sự tấn công của cơn sóng thần COVID-19.
Khi số ca mắc mới tại nước này lên tới 208.000 chỉ trong vòng 24 giờ.
Đáng chú ý, nếu tính toán thì cứ mỗi giây, Pháp ghi nhận hai người dương tính với SARS-CoV-2.
Bộ trưởng Y tế Pháp Oliver Véran vào ngày 29 tháng 12 vừa qua cho biết.
Quốc gia này đang trải qua một cơn sóng thần Covid-19.
Khi đã ghi nhận 208.000 ca mắc mới COVID-19 trong vòng 24 giờ.
Đây là kỷ lục mới về số ca dương tính với SARS-CoV-2 trong ngày tại Pháp.
Theo dữ liệu tại Pháp, kỷ lục trước đó ghi nhận vào hôm 28 tháng 12 với gần 180.000 ca nhiễm.
Đây cũng là quốc gia có số ca mắc mới trong ngày cao nhất mà châu Âu từng chứng kiến.
Kể từ khi đại dịch bùng phát.
Ông Veron cho biết, điều này có nghĩa là 24 giờ một ngày.
Cả ngày và đêm, cứ mỗi giây ở đất nước chúng tôi có hai người Pháp được xét nghiệm dương tính.
Chúng tôi chưa bao giờ trải qua tình huống như vậy, ông Veran bày tỏ.
Đồng thời mô tả sự gia tăng số ca nhiễm là chóng mặt.
Ông cũng cảnh báo tình hình tại các bệnh viện là đáng lo ngại vì biến chủng Delta.
Trong khi biến chủng Omicron tiếp tục lan rộng.
Theo dữ liệu của Reuters, ở quy mô toàn cầu, đại dịch COVID-19 cũng đã lập đỉnh mới trong tuần qua.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron lây lan nhanh chóng.
Nhiều người lao động đã phải ở nhà.
Trong khi các cơ sở xét nghiệm và bệnh viện đang trên bờ vực quá tải.
Trong một diễn biến khác, Anh vào hôm 29 tháng 12 vừa qua cũng đã ghi nhận kỷ lục mới.
Với 183.037 ca nhiễm COVID-19, nhiều hơn 53.000 so với kỷ lục một ngày trước đó.
Theo các quan chức y tế Anh, bất chấp số ca mắc ngày càng tăng.
Thủ tướng Boris Johnson cho biết ông sẽ không đưa ra các biện pháp hạn chế mới.
Để hạn chế sự lây lan của biến thể Omicron trong năm nay.
Omicron hiện chiếm 90.
Tổng số ca nhiễm trong cộng đồng tại Anh.
Ông Johnson cho biết, số lượng lớn người đã được tiêm vaccine mũi tăng cường.
Hiện lên đến hơn 33 triệu người, tương đương với khoảng 58% dân số Anh trên 12 tuổi.
Đồng nghĩa rằng không cần phải có các quy định mới trước dịp lễ năm mới.
Ông Johnson nói thêm, hãy tận hưởng năm mới một cách hợp lý và thận trọng.
Chúng ta chắc chắn sẽ thấy số ca nhiễm tăng lên, chúng ta có rất nhiều ca mắc Omicron.
Nhưng mặt khác, chúng ta có thể thấy dữ liệu về mức độ nhẹ tương đối của Omicron.
Với diễn biến phức tạp của tình hình COVID-19 tại Mỹ.
Cố vấn về bệnh truyền nhiễm hàng đầu của Mỹ, bác sĩ Anthony Fauci cho biết.
Sự gia tăng số ca COVID-19 Omicron ở nước này có khả năng đạt đỉnh vào cuối tháng 1.
Ông Fauci chia sẻ với báo chí rằng ông có thể tưởng tượng với quy mô của đất nước chúng ta.
Xem xét sự khác biệt của nhóm tiêm chủng so với nhóm không tiêm chủng.
Điều này có thể sẽ kéo dài hơn một vài tuần, có thể đến cuối tháng 1.
Ngay cả khi Mỹ trải qua sự gia tăng mạnh mẽ.
Số ca mắc Covid-19 mới, cố vấn y tế Nhà Trắng vẫn cho rằng.
Quá trình để nước này chuyển đổi sang cuộc sống mà không có các biện pháp kiểm soát đại dịch nghiêm ngặt.
Có thể sẽ bắt đầu trong vòng vài tháng.
Ông trích dẫn các nghiên cứu về biến thể Omicron cho thấy.
Nó ít đe dọa hơn các biến thể trước đó.
Fauci nói về việc sống chung với một loại virus sẽ không bị loại bỏ.
Và rất có thể sẽ không bị loại bỏ.
Nhưng thực sự nó có thể kiểm soát ở mức độ thấp để không gây rối loạn xã hội.
Không phá vỡ nền kinh tế.
Các dữ liệu khác đáng khích lệ, nhưng xét về nhiều khía cạnh vẫn là sơ bộ.
Và đang ngày càng trở nên mạnh mẽ hơn.
Ông cho biết việc từng mắc bệnh hoặc đã tiêm chủng có ảnh hưởng như thế nào.
Tới biến thể Omicron vẫn chưa rõ ràng.
Số ca bệnh được xác nhận ở Mỹ đã tăng lên mức trung bình hàng tuần hơn 240.000 ca một ngày.
Tăng 60% so với một tuần trước đó.
Sự gia tăng này được thúc đẩy bởi sự xuất hiện của biến thể Omicron trong tháng qua.
Cũng như là biến thể Delta.
Làn sóng ca bệnh dâng cao.
Đã khiến cho công chúng hoang mang về việc người Mỹ phải nghiêm khắc như thế nào.
Trong việc cố gắng kiểm soát giai đoạn mới nhất của đại dịch.
Sự gia tăng đột biến đã khiến các quan chức y tế công cộng.
Bao gồm cả Fauci khuyến cáo người Mỹ tránh tụ tập đông người vào đêm giao thừa.
Giám đốc CDC Rochelle Walensky đã thừa nhận rằng quyết định của cơ quan.
Về việc rút ngắn thời gian cách ly được khuyến nghị có liên quan rất nhiều.
Đến những gì mà chúng tôi nghĩ rằng mọi người có thể chịu đựng được.